Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa giao Sở Quy hoạch Kiến trúc hoàn chỉnh kế hoạch thiết kế, tổ chức tuyển chọn phương án kiến trúc cầu bộ hành.
Bắc qua sông Sài Gòn kết nối trung tâm quận 1 với khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận.
Thành phố có chủ trương mời chuyên gia quốc tế có kinh nghiệm về thiết kế cầu đi bộ vượt sông Sài Gòn.
Đồng thời lưu ý nghiên cứu thêm phương án tổ chức giao thông hai đầu cầu ở quận 1 và quận 2.
Cần có nhiều giải pháp tiếp cận giao thông cho công trình và kết hợp hiệu quả với hệ thống giao thông trong tương lai.
Khi đường Tôn Đức Thắng và công viên Bạch Đằng xây dựng hoàn chỉnh.
Dự kiến, cầu bộ hành qua sông Sài Gòn có vị trí gần quảng trường Hồ Chí Minh, quận 2.
Cuối năm 2020 hoặc đầu năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có cây cầu đi bộ đầu tiên qua sông Sài Gòn.